Sau khi clip được đăng tải trên mạng đã nhận được sự quan tâm lớn của cư dân mạng.
Đa số cho rằng việc khóa trái cửa nhà có F là không đúng quy định.
Chị LTT ở xã Đồng Thang, Yên Mỹ, Hưng Yên cho biết.
Bản thân chị bị F từ ngày 20 tháng 2 đến ngày 21 tháng 2, trưởng thôn đến khóa cửa cổng nhà chị.
Theo chị T, gia đình chị chỉ đồng ý và làm cam kết cách ly tại nhà thôi.
Chứ không đồng ý khóa cửa cổng, trưởng thôn đến khóa cửa rồi đi luôn.
Nên gia đình chị cũng không kịp phản ứng.
Tất cả là do ý thức của người dân, chứ khóa cửa cổng như vậy có nhiều bất cập.
Khi chúng tôi đã cam kết tại nhà rồi thì địa phương nên tạo điều kiện chứ không nên khóa cửa cổng.
Đến gần 12 giờ trưa nay, gia đình tôi thấy thôn đã xuống mở khóa cửa cổng rồi.
Trước thông tin trên, vào trưa 22 tháng 2, trao đổi với phóng viên.
Ông Đặng Xuân Lương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Yên Mỹ Hưng Yên khẳng định.
Ủy ban nhân dân huyện không chỉ đạo xã Đồng Thang khóa trái cổng nhà F.
Huyện sẽ chỉ đạo khắc phục ngay sự việc này.
Ông Phạm Văn Nam, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đồng Thang Yên Mỹ Hưng Yên thừa nhận.
Có việc chính quyền khóa trái cổng nhà F.
Tuy nhiên, việc khóa trái cửa cổng là do một số người dân rất thiếu ý thức.
Nên buộc chính quyền phải làm như vậy.
Khi khóa cổng, chính quyền đã để lại số điện thoại.
Hằng ngày đã có người đến kiểm tra, gia đình có nhu cầu gì thì chính quyền sẽ đáp ứng ngay.
Ông Nam nói, trước đây chúng tôi không khóa cửa đâu, chỉ treo biển phong tỏa thôi.
Nhưng người dân tự do ra ngoài, F ngày một nhiều, lực lượng chức năng lại mỏng.
Nên xã mới làm như vậy.
Theo ông Nam, sự việc trong clip chia sẻ trên mạng là xảy ra vào sáng nay.
Gia đình này có F nên trưởng thôn mới đến nhà khóa cổng.
Tuy nhiên, sau khi khóa cổng, người dân không đồng ý, còn trưởng thôn cũng thiếu linh hoạt.
Không báo cáo lên xã nên mới có clip trên.
Ông Nam thông tin cụ thể, trước khi khóa cổng.
Người dân cũng cam kết đồng ý chúng tôi mới thực hiện.
Còn ai không đồng ý chúng tôi nhất trí bỏ ra, chứ không khó khăn gì việc đấy.
Sau khi nhận được thông tin phản ánh, xã cũng thống nhất bỏ hết.
Chứ không khóa cửa cổng nhà dân có F nữa.
Chúng tôi mong người dân chấp hành tốt, không nên ra ngoài khi đang thực hiện cách ly.
Chủ tịch xã Đồng Thang cũng lý giải, việc khóa cửa cổng không có quy định.
Chính quyền chỉ muốn đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Để dễ dàng quản lý, tránh lây lan dịch bệnh.
Đồng thời nhấn mạnh.
Về vụ việc vừa xảy ra trên địa bàn, ông Đặng Xuân Lương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Yên Mỹ, Hưng Yên cho biết.
Chính quyền đã nắm được sự việc, đồng thời ông Lương khẳng định.
Ủy ban nhân dân huyện không chỉ đạo xã Đồng Thang khóa trái cổng nhà F.
Như vậy, dịch bệnh đang có chiều hướng phức tạp như hiện nay.
Việc tạo đồng thuận giữa người dân và chính quyền là hết sức cần thiết.
Cán bộ thôn, xã, đặc biệt là cán bộ huyện.
Người được coi là gần dân nhất cũng cần phải có những biện pháp phù hợp.
Linh hoạt để người dân tâm phục khẩu phục, tự nguyện chấp hành.
Không để lây lan cho người khác.
Đồng thời, sau vụ việc này, huyện Yên Mỹ cũng nên xét lại công tác nắm bắt địa bàn.
Ra lại các hoạt động và báo cáo hàng ngày về công tác chống dịch của từng địa phương.
Tránh tình trạng người dân phẫn nộ, uất ức, làm xấu đi hình ảnh của những người.
Đang hy sinh lặng thầm nơi tuyến đầu chống dịch.
Một mặt phổ biến, làm rõ công tác dân vận để cán bộ linh hoạt hơn khi đưa ra quyết định.
Nhắc lại bài học.
Nhốt người ở Thanh Hóa và Thái Bình.
Trước đây, câu chuyện gần 30 hộ dân ở xã Thiệu Phú, huyện Thiệu Phong, Thanh Hóa bị khóa cổng.
Vì có người thân về quê ăn Tết đã để lại những cảm nhận không hề tích cực.
Đối với đội ngũ cán bộ lãnh đạo xã khi đã có những chỉ đạo rất cảm tính.
Thậm chí có khi họ không nắm rõ được trách nhiệm quyền hạn của mình đến đâu.
Dưới sự chỉ đạo của đích thân chủ tịch huyện, các hộ dân này hiện đã được mở khóa.
Theo giải thích của Chủ tịch xã Thiệu Phú.
Việc khóa cổng nhằm hạn chế nguy cơ dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Bởi đã có tình trạng nhiều người về từ vùng dịch có nguy cơ cao.
Đang cách ly tại nhà nhưng vẫn ra khỏi nhà.
Hơn nữa, việc khóa cửa, dán giấy thông báo trước nhà dân đã được người dân đồng ý chấp thuận.
Sau khi được chính quyền xã vận động giải thích.
Ngoài ra, bản thân ông Võ Mạnh Sơn, Chủ tịch Liên đoàn Lao động tỉnh Thanh Hóa.
Đại biểu Quốc hội tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Bản chất câu chuyện ở đây vẫn là tinh thần chống dịch của cán bộ. Có lẽ việc.
Trọng, sợ người dân ở các vùng dịch trở về có thể khiến cho dịch lây lan trong địa phương.
Nên trong cách làm chưa hợp lý, có phần cứng nhắc, khiến cho việc giám sát quá chặt.
Chưa đúng với tinh thần chỉ đạo của chính phủ thông qua nghị quyết 128 nqcp.
Ông Sơn cho biết, lãnh đạo xã Thiệu Phú có khi cũng chưa rõ tinh thần chỉ đạo của tỉnh.
Tuy nhiên, qua thông tin báo chí nêu, địa phương đã nhanh chóng thay đổi.
Rút kinh nghiệm, cuộc sống của các hộ dân đã trở lại trạng thái bình thường.
Việc cách ly và đi lại theo quy định chung.
Không chỉ ở Thanh Hóa, mà tại Thái Bình, một gia đình gồm hai người già và hai cháu nhỏ.
Ở thôn Cao Bạc Nụ, xã Nam Cao, huyện Kiến Sương cũng bị nhốt ở trong nhà để cách ly.
Do hai cháu về từ vùng đỏ Hải Phòng.
Phải gần 7 ngày sau, khi sự việc đến tay lãnh đạo xã và có chỉ đạo.
Cán bộ thôn mới mở khóa cho gia đình này.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nam Cao khẳng định, xã không chỉ đạo hay quy định việc nhốt người trong nhà.
Tùy trường hợp, các trưởng thôn sẽ linh hoạt xử lý để tránh dịch bệnh lây lan.
Nhìn nhận về cách chống dịch ở một số địa phương vừa qua.
Chính phủ đã ban hành Nghị quyết 128 NQCP về thích ứng trong tình hình mới.
Trên cơ sở đó, các địa phương cần có quy định rõ trong việc cách ly F tập trung và tại nhà.
Có sự giám sát của tổ COVID-19 cộng đồng cũng như là theo dõi thường xuyên của y tế.
Đối với những người đi xa về cách ly tại nhà cũng vậy.
Cũng cần có sự giám sát của tổ covid cộng đồng, không nên sử dụng biện pháp khóa cửa nhà dân như vừa qua.
Cán bộ thôn là cấp cơ sở gần dân nhất.
Sau gần 2 năm chống dịch, họ được quyền làm gì và làm tới đâu?
Chẳng nhẽ đến giờ phút này vẫn tồn tại cách làm tùy hứng, nếu không nói là tùy tiện lạm quyền.
Hăng hái chống dịch theo cách máy móc, cứng nhắc, thiết nghĩ không chỉ dừng ở việc nhắc nhở rút kinh nghiệm.
Nếu không xử lý nghiêm các vụ việc như vậy thì tình trạng này sẽ còn tái diễn.
Sẽ chẳng có chính quyền nào đủ sức khóa trái nhà dân ở tất cả các hộ có người về từ vùng dịch đâu.
Ở đây, cần một cách ứng xử thông minh, trách nhiệm để vừa chống dịch, vừa động viên người dân tự giác phòng dịch.
Trước phản ánh của báo chí, ngày 17 tháng 1, Bộ Y tế đã có công văn gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Các tỉnh thành phố về việc chấn chỉnh các biện pháp phòng chống dịch không phù hợp.
Công văn của Bộ Y tế nêu rõ, nếu có vi phạm, yêu cầu xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Hoặc chuyển ngay hồ sơ đến cơ quan công an để xem xét và xử lý.
Bên cạnh đó, các địa phương tăng cường kiểm tra, giám sát việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Theo đúng quy định, kịp thời chấn chỉnh áp dụng các biện pháp phòng chống dịch không phù hợp.
Kiên quyết không để xảy ra các hành vi vi phạm trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Vậy là đã rõ, công an sẽ vào cuộc trong vụ việc này nếu người dân vi phạm công tác phòng chống dịch.
Luật đã rõ, chế tài xử lý cũng đã được thông qua.
Ngay lúc này, những người đang cầm cân nảy mực đứng đầu các địa phương.
Xin hãy bỏ ngay suy nghĩ khóa cổng để giám sát an toàn.
Thay vào đó, hãy vận động người dân tự chấp hành.
Nếu vi phạm và bị phát hiện không thực hiện cách ly cộng đồng xã, phường.
Sẽ báo cáo lên huyện và tỉnh để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Hoặc chuyển ngay hồ sơ đến cơ quan công an để xem xét xử lý.
Thưa quý vị, hy vọng câu chuyện nhốt người sẽ không còn xuất hiện trên các mặt báo.
Thay vì chỉ trích những cán bộ cần mẫn, hãy bao dung hơn với họ.
Vì trên hết, họ đã thể hiện sự quan tâm.
Lo lắng nhất định đến cộng đồng và chính gia đình bị khóa cổng.
Trên vai họ còn là hai từ: trách nhiệm và chịu trách nhiệm nếu có bất cứ trường hợp nào xảy ra.
Do vậy, chín bỏ làm 10, mong muốn người dân thấu hiểu.
San sẻ bớt gánh nặng cùng chính quyền và y tế địa phương ngăn chặn dịch bệnh.
Là nhiệm vụ hàng đầu mà chúng ta cần quan tâm.
Bạn có bình luận gì về vụ việc trên? Xin hãy để lại quan điểm dưới phần comment.
Chúng tôi sẽ lắng nghe và chia sẻ cùng bạn.
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại
Xin chào và hẹn gặp lại.